Nhận thấy MV There Is No One At All của Sơn Tùng MTP vừa ra mắt gây bức xúc bởi tinh thần tiêu cực, ảnh hưởng xấu đến giới trẻ.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông đã gửi yêu cầu cho phía Google ngăn chặn MV này ngay lập tức.
Các nền tảng mạng khác không được đăng tải.
Cục Nghệ thuật biểu diễn đánh giá nội dung trên có dấu hiệu vi phạm quy định cấm sử dụng trang phục.
Từ ngữ, âm thanh, hình ảnh, động tác, phương tiện biểu đạt, hình thức biểu diễn, hành vi trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Tác động tiêu cực đến đạo đức, sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội.
Vì vậy, Cục Nghệ thuật biểu diễn đề nghị Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xử lý hành vi của các tổ chức cá nhân lưu hành bản ghi âm, ghi hình theo quy định.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông có biện pháp xử lý, ngăn chặn đối với các tổ chức cá nhân.
Đăng phát, lưu hành, phổ biến bản ghi âm, ghi hình trên môi trường mạng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin là thông tin mới nhất liên quan đến vụ sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Phóng viên Nam Hà thông tin chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với 9 bị can về tội vi phạm.
Nghiêm trọng. 9 bị can gồm Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, hiện là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên chủ tịch Hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty AIC và 7 bị can liên quan thuộc các công ty AIC.
Công ty cổ phần thẩm định giá và tư vấn đầu tư xây dựng thế hệ mới và công ty liên doanh trách nhiệm hữu hạn tư vấn y tế Mediconsol Việt Nam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, bị can Phan Huy Anh Vũ và Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã có sự móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá.
Thực hiện nhiều hành vi sai phạm trong quá trình xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định hành vi của các bị can đã gây thiệt hại tài sản của nhà nước 152 tỷ đồng.
Bị can Phan Huy Anh Vũ khi đó là giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra kết luận hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Và ngay lúc này, tại trụ sở chính của tập đoàn AIC Group ở tầng 19 Lotte Center, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đang tiến hành công tác khám xét. Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có những ghi nhận bước đầu.
Đúng 18 h ngày 29 tháng 4, đại diện cơ quan Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân đã tiến hành công bố các quyết định phê duyệt lệnh khám xét.
Đồng thời tổ chức việc khám xét tại trụ sở chính của AIC Group.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ nhiều tài liệu quan trọng cùng nhiều trang thiết bị.
Máy tính phục vụ quá trình điều tra làm rõ.
Những vi phạm của tập đoàn AIC Group. Hiện công tác khám xét vẫn đang được tiến hành.
Và thông tin chi tiết về vụ việc này chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin Nhật ký an ninh.
Phát sóng vào lúc 22 giờ ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã bắt tạm giam Hồ Hoàn Kiếm.
Giám đốc và Trương Công Long, nguyên Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Khu đô thị Đông Bắc.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình quản lý, điều hành dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khu hành chính và công trình công cộng cửa ngõ Đông Bắc.
Hai bị can thực hiện không đúng các quy định về nguyên tắc, trình tự thủ tục bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư, gây thiệt hại tổng số tiền trên 20 tỷ đồng.
Ngày mười tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Hồ Hoàn Kiếm và Trương Công Long về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Ngày 28 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh ra quyết định phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Hoàn Kiếm và Trương Công Long.
Chỉ vì mâu thuẫn sau va chạm giao thông, Nguyễn Tuấn Hào và con trai là Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Cùng chú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đã dùng rựa chém người khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 22 tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu.
Thì giữa Hào với Thi Đức Long có xảy ra va chạm. Sau đó giữa hai bên cãi vã và Long đã đấm vào mặt Hào.
Sau khi hỏi và biết chuyện.
Bảo liền bảo cha mình chở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi trước quán nước ở số 51 đường Hoàng Diệu, Bảo cầm rựa lao vào chém tới tấp nhiều nhát.
Còn Hào cũng cầm ghế của quán để đánh Long. Hậu quả đối tượng Bảo đã chém 9 nhát vào người Long.
Gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.
Đối tượng Nông Thị Quỳnh Lan, trú tại huyện Tràng Định, Lạng Sơn, là kế toán của Ủy ban Nhân dân.
Xã Khánh Long, huyện Tràng Định vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định khởi tố bắt tạm giam về hành vi tham ô tài sản.
Trong thời gian công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Khánh Long, Lan là công chức phụ trách kế toán.
Đã lợi dụng lãnh đạo xã chuyển công tác, tự ý đổi mật khẩu chữ ký số mà không thông báo cho cấp trên biết.
Lập khống chứng tử để tham mô ngân sách của xã tại kho bạc nhà nước.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021, Nông Thị Quỳnh Lan đã thực.
Lần chuyển khoản với tổng số tiền hơn 434 triệu đồng.
Trong đó số tiền lập chứng tử khống để chuyển khoản chi là trên 260 triệu đồng.
Sau khi trừ 10% tiền hóa đơn, đối tượng đã sử dụng số tiền còn lại để tiêu xài cá nhân.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở và nơi làm việc của Lan.
Cơ quan điều tra thu giữ hai laptop cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bắt đầu kỳ nghỉ lễ dài 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, cuối giờ chiều ngày.
Hôm nay thì lưu lượng phương tiện di chuyển tăng đột biến, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông được lực lượng công an triển khai như thế nào?
Để đảm bảo cho người dân có một kỳ nghỉ lễ an ninh an toàn.
Thông tin này sẽ được phóng viên An ninh 24 giờ chuyển đến quý vị và các bạn trong phần tin tức ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Tài, sinh năm 1986, trú tại thị xã Hoài Nhơn.
Khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến, sinh năm một nghìn chín trăm.
Là cha ruột của Huỳnh Tài, cùng về tội hoạt động chống chính quyền nhân dân.
Đầu năm 2019, thông qua mạng xã hội, Huỳnh Tài đã tham gia bỏ phiếu qua email.
Trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân của tổ.
Chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức.
Và được cấp danh số, đồng thời sử dụng phần mềm để tham gia họp trực tuyến.
Với các thành viên của Đào Minh Quân.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Tài lôi kéo cha mình là Huỳnh Tiến cùng tham gia.
Đến khi bị bắt, hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài đã có các hoạt động như trình bày.
Nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến, lôi kéo một số cá nhân tham gia.
Và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục làm rõ để xử lý Huỳnh Tài và Huỳnh Tiến.
Theo quy định của pháp luật.